Số ca mắc tăng nhanh đồng nghĩa với việc nhu cầu xét nghiệm, cụ thể là xét nghiệm PCR tăng lên đột biến. Mưa rét kéo dài, số người có nhu cầu lấy mẫu tận nhà xét nghiệm PCR tăng nhanh khiến dịch vụ này quá tải. Vậy liệu xét nghiệm PCR có thật sự cần thiết hay không? Và những đối tượng nào không cần sử dụng dịch vụ xét nghiệm này?
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn chuyên môn khoa nhiễm khuẩn thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cho rằng.
Kỹ thuật lấy mẫu test nhanh thực hiện đúng cách sẽ cho kết quả chính xác.
Người dân không cần phải lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Một số người cho rằng xét nghiệm PCR để biết tải lượng virus, chỉ số CT cơ thể cao hay thấp.
Thực tế, tải lượng virus chỉ có ý nghĩa xem nguy cơ lây nhiễm cho người khác thế nào.
Không có ý nghĩa trong tiên lượng bệnh.
Test nhanh giúp giảm thời gian chờ kết quả của F và bớt công việc cho nhân viên y tế.
Lại dễ sử dụng, thời gian có kết quả nhanh, không phụ thuộc vào kỹ năng xét nghiệm.
Thao tác đơn giản.
Trong khi đó, xét nghiệm RT-PCR tiến hành trên máy đòi hỏi người sử dụng.
Phải được đào tạo chuyên môn, kỹ năng chuẩn xác và thường mất từ 4 đến 6 giờ.
Mới có kết quả, theo ông Khanh.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Hà Nội nói rằng.
Xét nghiệm PCR là không cần thiết khi F cộng đồng quá nhiều.
Kết quả test nhanh đã đủ để kết luận nhiễm.
Ai test nhanh dương tính thì liên hệ y tế phường để ghi nhận.
Ngoài ra, đa số F nhẹ, không triệu chứng đã được tiêm vaccine đầy đủ.
Thì không nên quá bận tâm đến chỉ số CT.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, gần 97% F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Điều trị tại nhà, gần 100% dân số đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bác sĩ cho biết, bệnh viện chủ yếu xét nghiệm PCR cho F đang điều trị.
Và trước khi ra viện.
Tháng 12 năm 2021.
Bộ Y tế cho phép Hà Nội xác định F khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm có xu hướng tăng. Theo đó.
Kit test sử dụng phải được Bộ Y tế cấp phép xét nghiệm do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc giám sát thực hiện theo hình thức trực tiếp hoặc từ xa.
Vào hôm 19 tháng 2, Bộ Y tế vừa điều chỉnh giá dịch vụ xét nghiệm.
Với giá test nhanh không quá 78 đồng một mẫu.
Xét nghiệm PCR mẫu đơn không quá 501.800 đồng.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Về số ca mắc Covid-19 tại thành phố Hà Nội cũng như nhiều địa phương khác tăng vọt.
Là điều đã được dự báo từ trước.
Lý do là mầm bệnh đã có sẵn trong cộng đồng, biến thể lây lan nhanh.
Cộng thêm gia tăng đi lại của người dân ở tất cả các địa phương.
Khi chúng ta phục hồi lại các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế.
Tiến sĩ Phu nói, chúng ta phải xác định.
Số ca mắc thực tế còn cao hơn con số 3.000 đến 4.000 ca một ngày.
Vì rất nhiều trường hợp không có triệu chứng là nguồn lây âm thầm trong cộng đồng.
Ngoài ra, có một bộ phận không nhỏ người dân xét nghiệm dương tính nhưng không khai báo.
Chuyên gia cho rằng rất may là hiện nay thành phố vẫn đang kiểm soát được tình hình Covid-19.
Hệ thống y tế cơ sở vẫn làm tốt chức năng của mình.
Tuy nhiên, với tỷ lệ tiêm chủng cao, người dân đang có tâm lý chủ quan.
Không thực hiện quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt là về việc không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Trong khi đó, không phải 100% người dân tiêm đủ liều vaccine sẽ diễn biến nhẹ khi mắc covid mười chín.
Vẫn có trường hợp diễn biến nặng, tử vong dù đã tiêm vaccine, số lượng này không lớn nhưng vẫn có.
Ngoài ra, khi số ca mắc tăng cao, y tế quá tải.
Việc số trường hợp diễn biến nặng tử vong tăng cao là hệ quả tất yếu.
Lấy một ví dụ đơn giản để hình dung.
Nếu như trước khi tiêm vaccine, 10 ca mắc có một ca nặng.
Thì nay 100 ca mắc có một ca nặng.
Nếu cứ để số ca mắc tăng cao không kiểm soát thì tỷ lệ bệnh nặng sẽ tăng cao.
Kéo theo đó là tỷ lệ tử vong.
Tiến sĩ Fu nhấn mạnh và đồng ý rằng chúng ta thả lỏng nhưng không buông lỏng.
Phải đặt y tế dự phòng lên hàng đầu, thay vì cấm đoán thì chúng ta tăng cường kiểm soát dự phòng.
Nếu cứ thả lỏng không dự phòng, y tế cơ sở dự phòng không vào cuộc.
Thì số ca nặng và số ca tử vong sẽ đến mức độ nào?
Về con số tử vong trong thời gian vừa qua, ông cho rằng cần phân tích làm rõ.
Những người tử vong do không tiêm là thuộc nhóm chống chỉ định tiêm.
Hay là do ý thức của người dân không tiêm.
Chúng ta cần phải rà soát lại tất cả những đối tượng chống chỉ định, trì hoãn tiêm.
Đối tượng nào có thể tiêm được thì tiêm ngay.
Trước đây có những người già có bệnh nền không chịu tiêm, bản thân cán bộ y tế cũng ngại.
Nên giờ chúng ta phải kiểm tra lại tất cả những trường hợp chống chỉ định trước đó.
Tiến sĩ Phu nhấn mạnh, già, bệnh nền là yếu tố gia tăng nguy cơ tử vong.
Nhưng nếu không mắc covid mười chín.
Họ sẽ không tử vong.
Khi đã mở cửa chúng ta chấp nhận số ca mắc tăng cao.
Nhưng phải kiểm soát, phải dự báo được.
Không có bệnh dịch nào mà mỗi ngày chết hơn chục ca.
Vì thế chúng ta vẫn cần kiểm soát trường hợp nào cần thiết phải nhập viện điều trị.
Giảm nguy cơ tử vong.
Ông khuyến cáo, người dân phải tuyệt đối tuân thủ nghiêm 5K.
Mọi chỗ, mọi nơi, hạn chế tiếp xúc với đám đông.
Giảm đi lại không cần thiết, không tổ chức các hoạt động đông người không cần thiết.
Không tổ chức ăn uống linh đình, hạn chế thăm nom, tụ tập.
Vậy đối với những trường hợp trẻ mắc COVID-19 ở thể nặng.
Thì sẽ được điều trị tại bệnh viện nào tại Hà Nội.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn điều chỉnh việc phân luồng tiếp nhận.
Điều trị người bệnh COVID-19, trong đó có đối tượng bệnh nhi.
Tại hướng dẫn mới, Sở Y tế Hà Nội đã bổ sung phân tầng điều trị đối với trẻ em mắc COVID-19.
Cụ thể, trẻ trên 3 tháng tuổi được điều trị tại nhà, nếu không đủ điều kiện.
Điều trị tại nhà, bé được chuyển đến cơ sở thu dung quận huyện.
Bệnh nhi COVID-19 có bệnh nền không ổn định hoặc thể trạng béo phì từ 3 tháng tuổi trở lên.
Sẽ điều trị tại các bệnh viện đa khoa có giường bệnh điều trị nhi khoa.
Trẻ mắc covid 19 mức độ trung bình được điều trị tại tầng 2 các bệnh viện đa khoa có khoa nhi.
Ngoài ra, bé có thể chuyển điều trị tới các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Tầng 3 tiếp nhận bệnh nhi diễn tiến nặng bao gồm 5 bệnh viện Hà Nội là Thanh Nhàn, Hà Đông, Đức Giang.
Sanpon, Sơn Tây và các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Với số ca Covid-19 liên tục tăng cao như trên, nhiều người lo lắng về việc Hà Nội đã ở đỉnh dịch rồi.
Hay số ca mắc vẫn còn tiếp tục tăng và liệu có giống như tình hình tại thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2021 hay không?
Trao đổi về vấn đề này, bác sĩ Vũ Quốc Đạt, giảng viên bộ môn truyền nhiễm trường Đại học Y Hà Nội.
Phó trưởng khoa Bệnh nhiệt đới và can thiệp giảm hại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Nhắc đến đỉnh dịch, chúng ta hiểu rằng đó là thời điểm số lượng ca mắc tăng cao nhất.
Và sau đó số lượng ca mắc mới sẽ giảm đi.
Mỗi một làn sóng dịch thường sẽ có ít nhất một đỉnh dịch.
Việc giảm số lượng ca mắc mới sau một đỉnh dịch sẽ có thể xảy ra do số người trong quần thể đã đạt đủ số lượng.
Có miễn dịch bảo vệ hoặc chúng ta đã áp dụng hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Giãn cách xã hội 5K để phòng chống dịch.
Với tình hình dịch Covid-19 hiện nay, tôi cho rằng Hà Nội chưa đạt đến đỉnh dịch.
Và số ca mắc mới có thể tăng gấp đôi trong thời gian tới.
Trước ý kiến cho rằng Hà Nội sẽ có đỉnh dịch mới của biến chủng Omicron.
Bác sĩ Đạt cho hay, tình huống này hoàn toàn có thể xảy ra.
Biến chủng Omicron xuất hiện tại Việt Nam vào giữa tháng 12 năm 2021.
Sau đó khoảng một tháng, nước ta đã phát hiện ca lây nhiễm thứ phát tại cộng đồng.
Do đó, hiện nay biến chủng Omicron đã lây nhiễm trong cộng đồng.
Và có thể khiến số ca F gia tăng trong thời gian ngắn.
Một điều nữa cần lưu ý đó là số ca mắc phụ thuộc vào khả năng xét nghiệm.
Khi chúng ta sẵn có xét nghiệm test nhanh, số người được xét nghiệm nhanh sẽ tăng nhanh.
Và đồng thời đồng nghĩa với việc phát hiện được nhiều ca bệnh hơn.
Theo bác sĩ Đạt, tỷ lệ tiêm vaccine ở Hà Nội đạt trên 75% nên tỷ lệ tử vong ở người nhiễm sẽ thấp.
Tuy nhiên, cùng một tỷ lệ tử vong là 0,4%, thì khi có 10.000 người nhiễm.
Dẫn đến 400 ca tử vong sẽ khác với việc có 1.000 người nhiễm dẫn đến 40 ca tử vong.
Việc đánh giá tình trạng dịch thông qua tỷ lệ tử vong và số ca mắc tuyệt đối sẽ bổ sung cho nhau.
Để có thể đưa ra chính sách chống dịch phù hợp.
Cùng với đó, trước luồng dư luận xôn xao về việc Hà Nội đã đạt đến đỉnh dịch Covid-19 hay chưa?
Thông tin với phóng viên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Cho biết không thể nói Hà Nội đã đạt đến đỉnh dịch Covid-19.
Nếu dịch Covid-19 bùng phát mạnh thì phải thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế tốc độ lây nhiễm.
Thời gian tới, số ca mắc Covid-19 mới tại thủ đô sẽ tiếp tục tăng nhanh.
Bởi nhiều người không khai báo, thậm chí nhiều trường hợp mắc bệnh nhưng không có triệu chứng điển hình.
Nếu không xét nghiệm thì không thể phát hiện những trường hợp này.
Trong tình huống số ca F tăng nhanh, dịch bùng phát đến mức không kiểm soát được.
Hệ thống y tế quá tải thì số ca mắc bệnh nặng, tử vong sẽ tăng.
Hiện nay hệ thống y tế vẫn đang kiểm soát được tình hình.
Chăm sóc điều trị bệnh nhân chưa rơi vào tình trạng quá tải.